Trong khuôn khổ chuyến thăm và giao lưu tại Đà Nẵng, chỉ huy và thủy thủ tàu sân bay Mỹ USS Carl Vinson đã đến thăm, tham gia các hoạt động giao lưu tại làng trẻ SOS, cơ sở điều trị bệnh nhân tâm thần Đà Nẵng và phối hợp trao đổi chuyên môn liên quan đến kỹ thuật đóng tàu biển, cách thức bảo vệ môi trường biển và duy trì tính bền vững của đại dương. Các hoạt động này diễn ra trên bờ và trên tàu sân bay.

Trong khuôn khổ chuyến thăm và giao lưu của tàu sân bay Hoa Kỳ tại Đà Nẵng còn có các hoạt động trao đổi kỹ thuật chữa cháy, cấp cứu, cứu chữa bệnh nhân trên.
Tàu và ứng phó với các thảm họa trên biển. Chuyến thăm và giao lưu của tàu sân bay Hoa Kỳ tại Đà Nẵng sẽ kéo dài đến ngày 9 tháng 3.